Thời điểm trước và sau Tết Nguyên đán là lúc ngư dân Quảng Trị vươn khơi dài ngày để đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên, do điều kiện thời tiết không thuận lợi, biển động kéo dài và trữ lượng thủy sản đang trong giai đoạn phục hồi sau sự cố môi trường biển.
Nên sản lượng đánh bắt của bà con ngư dân thấp hơn những năm trước đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình ông Bùi Đình Chiến vừa đóng mới con tàu vỏ thép công suất hơn 800 CV theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Thế nhưng từ khi đưa vào sử dụng, con tàu vẫn chưa phát huy hết công năng của mình do sản lượng hải sản bị sụt giảm.
Chi phí mỗi chuyến biển lại cao nên ông Chiến đành phải neo tàu tại bến nhiều tháng nay. Các năm trước đây làm cũng đạt, nhưng mà năm nay thì có gì vì là mùa vụ quá bức cần hành quá thất thường đi, vậy là có gì với biến đổi khí hậu giống như năm vừa rồi đây có kéo.
Tại cảng cá Cửa Việt, số lượng tàu đánh bắt xa bờ vào cập cảng bán cá cho thương lái không nhộn nhịp như những năm trước đây.
Chủ yếu ngư dân khai thác được các loại cá ven bờ như cá cơm, cá trích.
Còn các loại cá có giá trị kinh tế cao hơn như cá mú, cá thu, cá ngừ, cá bè thì ít hơn mọi năm.
Theo nhiều ngư dân, sản lượng hải sản chỉ đạt từ 60 đến 70% so với những năm trước.
Là năm nay đặc biệt là đối với cá mất mùa, so với những năm trước là năm nay mất mùa.
Nguyên nhân thì thế nào thì không rõ, nhưng mà hiện tại qua thống kê rồi qua tìm hiểu.
Bà con ngư dân sản xuất trên biển thì hầu như tất cả các ngư trường đều con cá, các loại hải sản đều giảm.
Các cái ngư trường xa của bà con cũng rất là hạn chế, cho nên là cái sản lượng đối với khai thác biển nói chung.
Và đặc biệt là đối với vụ cá thu cũng có nhiều khó khăn.
Trong thời gian tới thì cùng với việc chỉ đạo.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham.
Cho tỉnh hướng dẫn để làm sao tổ chức tốt cho đội tàu, nhất là khai thác xa bờ để đánh bắt ngày càng hiệu quả hơn.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 2.300 tàu thuyền, trong đó tàu đánh bắt xa bờ hơn 220 chiếc.
Sau vụ cá Bắc không được như mong đợi, các tàu xa bờ đang chuẩn bị cho đợt khai thác cá vụ Nam năm hai nghìn mười.
Đây là vụ khai thác biển chính trong năm của ngư dân Quảng Trị.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp ban ngành, hy vọng những chuyến biển trong năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ gặp nhiều thuận lợi, giúp bà con ngư dân cải thiện đời sống kinh tế.